Vâng thưa quý vị, Bộ Y tế vừa ban hành quyết định số 3989 và quyết định số 39.
Về tiêu chí kiểm soát dịch covid mười chín tại các tỉnh thành phố và thành phố Hồ Chí Minh.
Đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng, trong đó quy định địa bàn cấp tỉnh, thành phố, huyện, xã.
Kiểm soát được dịch covid mười chín khi đáp ứng các nhóm tiêu chí.
Theo tiêu chí kiểm soát dịch covid mười chín tại các tỉnh thành phố đang giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng, địa bàn cấp tỉnh, thành phố, huyện, xã kiểm soát được dịch covid mười chín.
Khi số ca mắc mới tại cộng đồng theo tuần có xu hướng giảm liên tục so với 2 tuần liền kề trước đó.
Và giảm ít nhất 50 so với tuần cao nhất trong đợt dịch.
Về nhóm chỉ số về ca mắc mới COVID-19 trên địa bàn, đó là số ca mắc mới tại cộng đồng theo tuần.
Có xu hướng giảm liên tục so với 2 tuần liền kề trước đó và giảm ít nhất 50% so với tuần cao nhất trong đợt dịch.
Đồng thời tỷ lệ số mẫu xét nghiệm dương tính.
Của số người lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp rt pcr trong ngày tại cộng đồng.
Có xu hướng giảm liên tục trong vòng 14 ngày.
Tiêu chí tiếp theo là địa bàn đó không ghi nhận chuỗi, chùm ca bệnh lây nhiễm mới xuất hiện trong vòng 7 ngày.
Nhóm chỉ số về nguy cơ lây nhiễm gồm giảm tối thiểu 50% các huyện xã ở mức độ nguy cơ rất cao.
Giảm tối thiểu 50 các huyện xã ở mức độ nguy cơ cao, giảm tối thiểu 50 các huyện xã ở mức độ nguy cơ.
Riêng tại tp hcm.
Quyết định của Bộ Y tế về nhóm chỉ số nguy cơ lây nhiễm được điều chỉnh theo tỷ lệ 30.
Tính đến ngày hôm nay, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc đã có 636 người mắc covid mười chín.
Trong đó xuất hiện chùm các bệnh lây nhiễm phức tạp trong cộng đồng chưa xác định được nguồn lây.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắc đã tích cực đi đầu, ngày đêm chung tay cùng cả hệ thống chính trị.
Triển khai nhiều biện pháp góp phần đạt hiệu quả cao trong nhiệm vụ kép.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, vừa góp sức phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay từ khi xác định ở thôn 2B, xã Ea Leo, huyện Ea Leo có hai người bị nhiễm covid mười chín.
Có yếu tố dịch tễ về từ tp hcm. Các lực lượng y tế, công an, đơn vị chức năng của huyện.
Đã nhanh chóng triển khai đồng bộ những biện pháp phòng chống dịch từ phong tỏa những khu vực liên quan.
Truy vết nhanh, thực hiện giãn cách toàn huyện theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ và lập 4 chốt kiểm soát dịch.
Tại các chốt này, công an huyện Ea Leo đã cử những cán bộ chiến sĩ ngày đêm tham gia túc trực 24 trên 24 giờ để làm nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, lực lượng công an huyện còn kiên trì đấu tranh, triệt phá được nhiều vụ việc nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi là đã chuẩn bị sẵn sàng khi có cái tình huống mà xấu thì chúng ta đã triển khai một cách rất quyết liệt.
Huy động tất cả các lực lượng, đặc biệt là công an ở các địa bàn cơ sở.
Hiện nay là chúng tôi huy động khoảng đến 70-80 đồng chí để mà lo công tác phòng dịch.
Báo cáo đồng chí thì tình hình dịch bệnh nó diễn biến rất là phức tạp, thế lực lượng công an xã là coi như căng mình ra ngày đêm làm 24/4.
Hàng ngày thành lập các cái tổ đi, coi như sáng đi, chiều đi, tối đi, loa tuyên truyền cho bà con, coi như là nhắc nhở bà con việc chấp hành về công tác phòng dịch.
Còn đây là hình ảnh ngay sau khi trên địa bàn xuất hiện các ca dương tính mới.
Các cán bộ chiến sĩ phải khẩn trương.
Lên đường truy vết, xác định nhanh các trường hợp F1, F2 là yếu tố quan trọng hàng đầu để giúp lực lượng chức năng có biện pháp khoanh vùng, cách ly, dập dịch một cách hiệu quả nhất.
Đây là nhiệm vụ không chỉ vất vả, căng thẳng mà còn luôn tiềm ẩn rất nhiều rủi ro khi mà quá trình truy vết, lực lượng tham gia và tiếp xúc với rất nhiều trường hợp có nguy cơ cao.
Việc đồng lòng chung sức để mà đẩy lùi dịch bệnh là cái trách nhiệm không có của riêng một lực lượng nào hết.
Lực lượng công an thì cũng là một lực lượng chủ công cùng với lực lượng y tế và một số các ban ngành khác.
Thì chúng tôi cũng luôn luôn nhận thức được rõ cái trách nhiệm của mình trong cái việc cùng với hệ thống chính trị để phòng chống dịch.
Lực lượng công an chúng tôi đã rất là sớm chủ động thành lập tổ truy vết. Chúng tôi chủ động truy vết các cái trường hợp F1, F2 phát sinh trên địa bàn này.
Rồi giám sát cái việc cách ly tại nhà, theo dõi trường hợp từ vùng dịch về.

Tễ phát sinh thì chúng ta có thể nhanh chóng để mà khoanh vùng và dập dịch.
Chúng tôi cũng làm tốt cái công tác chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng để cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Cùng với chính quyền và nhân dân địa bàn, công an huyện Đắk Lắk quyết tâm thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, tiếp tục tập trung tấn công truy vết các loại tội phạm tệ nạn xã hội, vừa góp phần đảm bảo an ninh trật tự, vừa đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 trong thời gian tới.
Do dịch bệnh không làm gì ra tiền nên hai tài xế đã làm liều nhận trở thuê người từ vùng dịch ở tp hcm về huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang để tránh dịch.
Hành vi gây tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng của hai đối tượng trên đã sớm bị công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Cụ thể vào tối ngày 19 tháng 8, tổ tuần tra công an huyện Tân Hiệp phối hợp với chốt kiểm soát liên ngành phòng chống, phát hiện xe ô tô lưu thông.
Trên địa bàn xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp, trên xe có 5 người nên tiến hành dừng và kiểm tra phương tiện.
Qua kiểm tra phát hiện tài xế Kim Văn Hiếu và Nguyễn Thanh Hiền chú tại tỉnh An Giang đã chở thuê ba người đang tạm trú tại huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Qua làm việc, ba người này khai nhận đã thuê tài xế Hiếu và Hiền trở từ huyện Hóc Môn, tp Hcm về huyện Rồng Riềng với giá 3 triệu đồng.
Công an huyện Tân Hiệp đã ra quyết định phạt hành chính đối với tài xế Hiếu và Hiền với số tiền 9 triệu 500 ngàn đồng.
Đồng thời phối hợp lực lượng y tế địa phương đưa ba người còn lại đi cách ly tập trung theo quy định.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện một xe tải chở hơn 300.000 sản phẩm vật tư y tế không có nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn.
Trong chiều ngày 19 tháng 8, Cục Quản lý thị trường tp Hcm phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra bất ngờ một xe tải mang biển kiểm soát 29H.
Đang giao hàng tại địa chỉ 428 30 quốc lộ 1, quận Bình Tân và phát hiện hơn 300.000 sản phẩm vật tư y tế gồm máy tạo oxy, đồng hồ đo áp suất oxy, đồ bảo hộ, khẩu trang.
Tất cả sản phẩm trên đều có ghi ngôn ngữ Trung Quốc.
Theo lực lượng chức năng, số hàng trên được vận chuyển từ các tỉnh phía Bắc vào thành phố Hồ Chí Minh và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cục Quản lý thị trường tp hcm đã niêm phong, tạm giữ toàn bộ số sản phẩm trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Quý vị và các bạn, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn rất phức tạp và khó lường. Để xây dựng các kịch bản ứng phó cấp bách, thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm xe taxi hỗ trợ công tác chống dịch.
Việc làm này là cần thiết nhưng trên tinh thần thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Từ khi được cấp phép hoạt động, hơn 200 xe taxi Mai Linh được phân bổ đều tại các quận, huyện nội thành trong thành phố Hà Nội và các điểm ưu tiên tại các bệnh viện lớn.
Thời gian rảnh rỗi, anh Luyện thường kiểm tra lại công tác phòng dịch, đặc biệt là gia cố lại vách ngăn phòng chống dịch.
Công ty làm để mình tránh dịch, để tránh cái mùi, cái bọt bắn ở trước lái xe. Làm này thì nói chung là lái xe đi làm yên tâm hơn ạ.
Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch khi có yêu cầu, thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm xe taxi, gồm các hãng Mai Linh, G7, Taxi Group, mỗi đơn vị dự phòng từ 100 đến 150 xe tham gia hoạt động.
Để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch, đội ngũ lái xe cũng đã được đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid 19.
Đây là một trong những biện pháp để đảm bảo an toàn, giúp đội ngũ lái xe yên tâm hơn khi thực hiện nhiệm vụ.
Khi tiêm phòng cho đội ngũ lái xe đảm bảo an toàn cho cái hành khách cũng như là mọi người trong cái thời gian thực hiện giãn cách xã hội và để mọi người được yên tâm.
Và chúng tôi cũng mong muốn rằng cái đại dịch này chúng ta sẽ đẩy lùi và làm sao để trở lại cuộc sống, để cho cái đội ngũ lái xe taxi này sẽ được đảm bảo và có công ăn việc làm ổn định hơn.
Trong bối cảnh rất là thiếu phương tiện xe cấp cứu.
Để vận chuyển những người bệnh F0 thì việc huy động một số lượng xe taxi nhất định để phục vụ công tác này cũng là điều cần thiết.
Nhưng trong trường hợp đó, thứ nhất phải đảm bảo người lái xe là người đã được tiêm chủng dù chỉ là một mũi.
Thứ hai, không có bệnh nền.
Với những biện pháp tuân thủ nghiêm ngặt như vậy thì việc vận chuyển.
Sử dụng taxi để vận chuyển người bệnh mới có thể vừa đáp ứng nhu cầu vận chuyển bệnh nhân mà vừa đảm bảo an toàn cho người lái xe cũng như là cho xã hội.
Hành khách được đề nghị thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch, khuyến khích khách hàng hạn chế sử dụng tiền mặt, thanh toán trực tuyến qua thẻ để giảm thiểu việc tiếp xúc, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.